Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Điệp sinh năm 1961.
Trú tại thôn Cống Đá, xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái về tội giết người.
Vào khoảng hơn 12 giờ trưa ngày năm tháng 7, Nguyễn Quang Điệp đi bán hàng về.
Thì thấy Nguyễn Quang Đường sinh năm 1983, chú cùng thôn, là cháu ruột của mình đang ở trong nhà.
Do bực tức vì trước đó Đường thường xuyên đến nhà chửi bới nên sau khi hỏi Đường không trả lời.
Điệp đã dùng dao chém liên tiếp nhiều nhát vào mặt và cổ đã khiến Đường ngã gục tại chỗ.
Chưa hả giận, Điệp lấy một phích nước nóng.
Rồi dội.
Mặt của nạn nhân, tiếp tục dùng dao chém thêm một nhát vào gáy khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Nguyễn Quang Điệp đến nhà mẹ đẻ của mình kể lại sự việc với bà và bị lực lượng công an bắt giữ.
Một đối tượng trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, không có nghề nghiệp, không có bằng cấp.
Nhưng đã làm nhiều cách để những người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tin tưởng rằng.
Mình là công an và có khả năng chạy án nhanh gọn để chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng một cách dễ dàng.
Công an huyện Cẩm Lệ đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng khi đang chuẩn bị nhận tiền của một bị hại trên địa bàn.
Từ đầu năm 2020 cho đến nay, trên địa bàn quận Cẩm Lệ xuất hiện một đối tượng tự xưng là công an, quen biết rộng và đã nhận tiền của rất nhiều người để chạy án.
Thông tin này nhanh chóng được công an quận Cẩm Lệ xác minh và khẩn trương vào cuộc.
Chúng tôi đã xác định được tên của các.

chúng tôi đã điều khiển vào vị có khẩu sở wollt đi she at và mọi thứ

Bàn các quận của thành phố.
Lực lượng truy tìm và đã bắt được các đối tượng.
Sau nhiều tháng truy tìm, sáng ngày 17 tháng 7, công an quận Cẩm Lệ đã nhận định chính xác.
Và bắt giữ đối tượng Bùi Trọng Quý, 34 tuổi, chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Khi Quý chuẩn bị nhận tiền của một người dân trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp trên xe ô tô được Quý thuê, lực lượng chức năng phát hiện nhiều trang phục.
Và công cụ, phương tiện được trang bị của ngành công an.
Công an quận Cẩm Lệ xác định Huy là người giúp sức tích cực, là cầu nối cho Quý đến với các bị hại.
Cho đến ngày bị phát hiện, cả Quý và Huy đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 200 triệu đồng của nhiều người dân.
Khi trao đổi hoặc là có vấn đề gì cần thì nên trực tiếp đến các cơ quan.
Mà đang trực tiếp giải quyết công việc đó để mà tư vấn, để mà hướng dẫn.
Chứ không nên là tin vào.
Những cái đối tượng mà chúng ta không quen biết, đó là một cái sơ hở mà dễ dẫn đến mà tội phạm nó lợi dụng.
Việc giả danh các cơ quan tư pháp mà đặc biệt là lực lượng công an đã khiến nhiều người dân sập bẫy lừa của các đối tượng.
Vụ việc không chỉ làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Mà hơn hết là làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với cơ quan điều tra.
Đây tiếp tục là một bài học cho những ai còn nhẹ dạ.
Cả tin nghe theo những hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, thời điểm nắng nóng kéo dài như hiện nay đang khiến cho nguy cơ cháy nổ gia tăng.
Đặc biệt là tại các khu cụm công nghiệp, các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Và để chủ động các phương án chữa cháy, huy động lực lượng, phương tiện, tăng cường khả năng chỉ huy chiến đấu tại hiện trường.
Vào sáng ngày hôm nay, các lực lượng thuộc Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại khu công nghiệp Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Tình huống giả định đặt ra có tính chất rất phức tạp.
Đám cháy nhanh chóng phát triển từ nhà xưởng sản xuất lan ra khu vực lân cận.
Có nhiều nạn nhân mắc kẹt cần được tiếp cận và giải cứu từ trên cao tòa nhà.
Các lực lượng tham gia diễn tập đã đảm bảo thực hiện đúng với yêu cầu đề ra.
Quy định về chiến thuật, kỹ thuật chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngay khi phát hiện sự cố, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã huy động phương tiện tại chỗ.
Xử lý sự cố, hướng dẫn người thoát nạn, đồng thời báo cháy kịp thời cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hàng chục lượt cán bộ chiến sĩ đã khẩn trương có mặt tại hiện trường tổ chức chữa cháy.
Cứu các nạn nhân mắc kẹt ra ngoài, đảm bảo an toàn nhanh chóng.
Thông qua diễn tập, những kinh nghiệm trong công tác nghiệp vụ đã được các đơn vị trực tiếp chiến đấu rút ra.
Đồng thời lực lượng công an cơ sở cũng kiểm tra tình trạng hoạt động của hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Phát hiện những thiếu sót, kịp thời đề ra biện pháp khắc phục.
Bên cạnh đó, đánh giá sát đúng khả năng hiệp đồng, phối hợp giữa các lực lượng trong công tác chỉ huy.
Điều hành, tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và đảm bảo an ninh trật tự.
Thưa quý vị, từ ngày 13 cho đến ngày 17 tháng 7, rác thải tại nhiều tuyến phố nội thành Hà Nội.
Không được vận chuyển thu gom, gây nhếch nhác cảnh quan, ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và nguyên nhân là do một số người dân sinh sống gần bãi rác Nam Sơn đã chặn xe chở rác vào.
Và để tình trạng này không tái diễn, cùng với việc nâng cao ý thức của người dân.
Cơ quan chức năng cần sớm giải quyết những nguyện vọng chính đáng của người dân.
Trong triển khai các dự án di rời hay tái định cư, chứ không chỉ dừng lại ở những lần đối thoại như trước đây.
Những ngày qua, khắp các tuyến phố nội thành Hà Nội.
Ngập trong rác thải, hôi thối, mất vệ sinh.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sống và mỹ quan đô thị tại các quận nội thành.
Bức xúc và khó chịu, đó là tâm lý chung của nhiều người dân trong vài ngày qua.
Hôm qua xe nó không đến chở mà để thành như này.
Mùi nó rất ảnh hưởng đến ở bên môi trường của tất cả của thành phố Hà Nội.
Đầu tiên là mất mỹ quan đô thị, cái thứ hai là rất là mùi.
Thì thực ra rất là bức xúc. Vì ví dụ như là một lúc.
Hoặc là để một hai hôm thì có thể là tạm được, nhưng còn để về lâu dài thì không được.
để cái đống rác này để nó mất mỹ quan ạ

Nhất hai là cái ô nhiễm môi trường ạ. Thì mong sao là các cấp là sớm để giải quyết để cho người dân khỏi bị ảnh hưởng.
Nguyên nhân là do ngày 13 tháng 7 vừa qua.
Khoảng 90 người dân tại các xã Hồng Kỳ và Nam Sơn, huyện Sóc Sơn.
Tập trung dựng lều bạt, chặn không cho các xe ô tô chở rác vào bãi rác Nam Sơn.
Vì nước dỉ rác bị ứ đọng, bốc mùi hôi khó chịu.
Ảnh hưởng đến môi trường sống của những người dân khu vực.
Cùng với đó là những bất đồng trong việc giải phóng mặt bằng.
Của khoảng 1.000 hộ dân xung quanh bãi rác Nam Sơn.
Dẫn đến công tác di rời bị chậm trễ, kéo dài từ năm này qua năm khác.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân quanh khu vực.
Để dân thì ra đây ngồi phơi nắng như thế này.
Thì nó phải có nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất là các lãnh đạo cấp trên hứa hẹn với chúng tôi.
Đồng ý cho chúng tôi di rời trong vòng 500 m, từ 0 đến 500 m cạnh bãi rác.
Hứa từ 2017 là hết 2018 là không còn một hộ dân nào trong vòng 500 mét.
Phải di dời hết.
Thế mà đến hôm nay là hết quý 2 của 2020.
Vẫn chưa một hộ nào đi ra khỏi được.
Dân Hà Nội thủ đô nói rằng là chúng tôi đóng đầy đủ phí vệ sinh.
Tại sao để khúc mắc từ đâu để cho dân chặn rác?
Để bây giờ rác ngập ngụa lên đường để chúng tôi sống chung với rác.
Chúng tôi khổ như thế này.
Thì chúng tôi chỉ muốn nói là chia sẻ với chúng tôi.
Mới có 2 ngày, 3 ngày mà các ông bà đã không chịu nổi.
Thì chúng tôi dân Nam Sơn.
Tôi, Hồng Kỳ chúng tôi.
Năm nay thì thử hỏi chúng tôi sống như thế nào?
Đây không phải là lần đầu tiên những người ở hai xã Hồng Kỳ và Nam Sơn chặn xe rác.
Trong năm 2019 vừa qua.
Người dân tại hai xã này cũng đã từng chặn xe rác đến 4 lần.
Nhưng sau mỗi lần đối thoại trực tiếp với lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Người dân lại tự giác tháo rỡ lều bạt.
Nhưng chỉ vài tháng sau lại tiếp tục chặn.
Và ngay trong chiều qua, kịch bản này một lần nữa lại được tái hiện.
Liệu trong thời gian tới, những lều bạt này có lại một lần nữa được dựng lên?
Đánh giá về tình trạng này, các chuyên gia cho rằng.
Giải pháp đối thoại để đi đến một sự đồng thuận là cần thiết.
Tuy nhiên, không thể cứ duy trì mãi giải pháp kéo dài thời gian này. Câu chuyện này nó sẽ không dừng lại và nó ngày càng.

Sinh chúng ta mới nhớ đến nó, nhưng mà hàng ngày hàng giờ Hà Nội đưa ra là 8-9 nghìn tấn rác thải.
Như vậy là rõ ràng là cái lượng vật chất có đẩy đi mà cái tiếp nhận của nó.
Thì cuối cùng là những các cái độc hại, các cái tệ.
Cái ảnh hưởng xấu của nó là những người gần bãi rác thải.
Thì tôi nghĩ rằng là cái sự đồng thuận này không bền vững.
Biện pháp giải quyết căn cơ thì vẫn là các cơ quan ban ngành thành phố.
Các cái của thành phố thì phải giải quyết dứt điểm cho người dân thôi.
Các cái kiến nghị vướng mắc và để người dân được di dời ra khỏi vùng ảnh hưởng 500.
Thì người dân sẽ không còn chặn xe rác.
Hiện khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn là nơi tiếp nhận rác lớn nhất của thành phố.
Công suất 4.000 tấn một ngày bằng phương pháp trôn lấp.
Theo tính toán thì cũng sẽ hết chỗ chôn lấp vào năm nay.
Thực trạng này đặt ra cho Hà Nội yêu cầu cần sớm có những phương án xử lý rác.
Bằng công nghệ hiện đại, chứ không phải bằng biện pháp thủ công là chôn lấp như hiện nay.
Tránh hình thành những bãi rác theo kiểu này ở xung quanh Hà Nội.
Gây ô nhiễm nặng nề cho các khu vực xung quanh.
Bên cạnh đó, cần nhanh chóng triển khai các biện pháp di rời các hộ dân trong bán kính 500 m xung quanh bãi rác.
Để không tái diễn tình trạng chặn xe rác gây mất mỹ quan đô thị, ô nhiễm môi trường.
Tránh nảy sinh phức tạp về tình hình an ninh trật tự.